Tại Lào Cai, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, Bộ Công an và Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức lễ phát động hưởng ứng Ngày Toàn dân phòng chống mua bán người.
Đây là lần đầu tiên Ngày Toàn dân phòng chống mua bán người được tổ chức ở nước ta nhằm huy động mọi nguồn lực, phát huy sức mạnh tổng hợp của hệ thống chính trị và toàn dân tham gia phòng ngừa, ngăn chặn, tiến tới đẩy lùi tội phạm mua bán người trên phạm vi toàn quốc.
Đặc biệt tại Lào Cai là địa phương có gần 200 km đường biên giới, có nhiều cửa khẩu và lối mở thông thương với Trung Quốc ở nhiều khu vực hẻo lánh, là địa bàn các đối tượng tội phạm thường lựa chọn để mua bán người qua biên giới.
Lào Cai cũng là địa phương có số vụ mua bán người được các lực lượng chức năng phát hiện, điều tra, triệt phá nhiều nhất trên cả nước, chiếm gần 20% so với toàn quốc trong giai đoạn hai nghìn.
Đây là cái dấu mốc đánh dấu cái năm đầu tiên Chính phủ quyết định lấy ngày 30 tháng 7 hàng năm là ngày toàn.

Phần lớn là phụ nữ và trẻ em, vì vậy cho nên là cái hoạt động này nó có ý nghĩa rất là quan trọng.
Tại buổi lễ, hơn 500 đại biểu đại diện cho các ban ngành đoàn thể đã cùng nhau ký cam kết hưởng ứng Ngày toàn dân phòng chống mua bán người và diễu hành cổ động ngăn chặn tình trạng mua bán người trên cả nước.